Giao thông tĩnh là một bộ phận trong kết cấu hạ tầng giao thông đô thị.
Là loại hình dịch vụ không thể thiếu trong đô thị.
Thế nhưng trong lúc không gian đô thị hầu như không còn quỹ đất cho quy hoạch bãi đỗ xe.
Thì việc xây dựng, phát triển không gian ngầm trong lòng đất được kỳ vọng sẽ là lời giải.
Cho bài toán quá tải hạ tầng giao thông tĩnh tại thủ đô hiện nay.
Hệ thống giao thông tĩnh của thủ đô Hà Nội nhiều năm nay luôn trong tình trạng quá tải.
Trở thành thách thức đối với các cơ quan chức năng trong việc quản lý và điều hành giao thông đô thị.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đang có hơn 5,2 triệu xe gắn máy, khoảng 486.000 xe ô tô các loại.
Trong khi đó, diện tích bến, bãi đỗ xe hiện nay chỉ đáp ứng được khoảng 8 đến 10% nhu cầu đỗ xe trong khu vực nội thành.
Khoảng 90% còn lại được giải quyết với các điểm đỗ xe trong khu đô thị.
Các khu trung cư, tại sân các cơ quan, công sở, trường học, các khu đất trống của các dự án, nhà riêng.
Chở vợ con vào ăn xong rồi mình mới tìm được cái chỗ đỗ để mà đỗ xe.
Sau đấy mình quay lại thì mọi người đã ăn xong rồi.
Đến các nhà hàng thì gửi xe là rất là khó vì tất cả xung quanh đây là bãi xe đều chật cứng cả.
Đều phải đi rất xa để tìm chỗ gửi.
Nhằm giải quyết bài toán giao thông tĩnh.
Một hướng đi mới đang nhận được nhiều sự quan tâm của các chuyên gia giao thông và quản lý đô thị.
Đó là không gian ngầm.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia nhận định.
Việc mở cửa chào đón đầu tư.
Trong lĩnh vực này đang gặp nhiều khó khăn.
Vì đây là loại hình kinh doanh có chi phí đầu tư rất lớn.
Còn thời gian hoàn vốn lại rất dài.
Có những cái xã hội hóa.
Tức là có sự tham gia của cộng đồng.
Tham gia của doanh nghiệp để giúp cơ quan quản lý đô thị có một nguồn vốn.
Nhưng xã hội hóa không làm thay vấn đề quản trị đô thị.
Nó khác nhau.
Chúng ta hiện nay đang nhầm lẫn.
Chúng ta cứ giao cho một công ty nào đấy.
Một tập đoàn nào họ bỏ tiền.
Ra, sau đó để cho họ khai thác.
Tôi xin đảm bảo rằng họ sẽ không phải để làm bãi đỗ xe.
Mà sau một đêm ngủ dậy đấy trở thành siêu thị ngầm.
Có thể thấy rằng.
Cần phải có sự quản lý chặt chẽ khi mở các khoảng không gian ngầm làm bãi đỗ xe.
Đồng thời phải có sự khảo sát kỹ về địa chất khu vực.
Đặc biệt là hệ thống thoát nước.
Khi mà gặp tình trạng ngập úng.
Luôn thường trực vào mùa mưa.
Mong rằng với quyết tâm và những giải pháp phù hợp.
Thành phố Hà Nội sẽ có được những lời giải hiệu quả.
Cho bài toán phát triển các bãi đỗ xe ngầm trong nội đô.